Thưa quý vị, liên quan đến vụ đánh cắp bài viết trong cuộc thi Genius Olympiad.
Trường Trung học phổ thông Gia Định đã có quyết định kỷ luật cảnh cáo ông Nguyễn Minh Trung.
Ngoài quyết định kỷ luật, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đang xem xét tổ chức kiểm điểm.
Đối với hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Gia Định.
Theo quy định, giáo viên bị kỷ luật cảnh cáo thì không thực hiện việc quy hoạch, đào tạo.
Bồi dưỡng, bổ nhiệm vào chức vụ cao hơn trong thời hạn 12 tháng.